Thông tin cập nhật ca mắc COVID-19 ngày 16 tháng 11. Bản tin Bộ Y tế.
tính từ mười sáu h ngày mười năm tháng mười một đến mười sáu h ngày mười sáu tháng mười một
Tin các ca nhiễm mới, tính từ 16 h ngày 15 tháng 11 đến 16 h ngày 16 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 9 650 ca nhiễm mới.
Trong đó 9 ca nhập cảnh và 9 641 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 1.038 ca so với ngày trước đó.
Tại 59 tỉnh thành phố, có 4.369 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Thành phố Hồ Chí Minh 1.183 ca.
Tây Ninh 683 ca.
Tiền Giang 671 ca.
Đồng Nai 631 ca.
Bình Dương 607 ca.
Bình Thuận 439 ca.
Đồng Tháp 392 ca.
Sóc Trăng 343 ca.
Cà Mau 340 ca.
Bạc Liêu 328 ca.
Kiên Giang 324 ca.
Bà Rịa Vũng Tàu 300 ca.
Vĩnh Long 291 ca.
bình phước một trăm chín mươi chín ca

Vinh 194 ca.
Bến Tre 185 ca.
Cần Thơ 158 ca.
Hà Nội 158 ca.
Khánh Hòa 150 ca.
Nghệ An 145 ca.
Hà Giang 122 ca.
Thái Bình 106 ca.
Long An 100 ca.
Hậu Giang 96 ca.
Đắk Lắc 88 ca.
lâm đồng tám mươi bốn ca

quảng đồng tám mươi bốn ca

thừa thiên huế bảy mươi ca
quảng đồng tám mươi bốn ca
Quảng Nam 61 ca.
Bắc Giang 60 ca.
Thanh Hóa 52 ca.
Bình Định 48 ca.
Đắk Nông 44 ca.
Ninh Thuận 35 ca.
Đà Nẵng 34 ca.
Quảng Ngãi 32 ca.
Hải Dương 29 ca.
Tuyên Quang 27 ca.
Quảng Trị 22 ca.
Quảng Bình 18 ca.
Quảng Ninh 15 ca.
Phú Thọ 14 ca.
Phú Yên 11 ca.
Vĩnh Phúc 11 ca.
Lạng Sơn 9 ca.
Hưng Yên 9 ca.
Điện Biên 8 ca.
Hà Nam 7 ca.
Hà Tĩnh 7 ca.
Cao Bằng 4 ca.
Lào Cai 2 ca.
Hòa Bình 2 ca.
Thái Nguyên 2 ca.
Sơn La một ca. Và.
Yên Bái một ca.
ngày mười sáu tháng mười một
CDC Bình Thuận đăng ký bổ sung thông tin.
Cho 609 ca nhiễm.
Đã được lấy mẫu.
Từ các ngày trước đó tại Bình Thuận.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm.
Giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Bao gồm An Giang giảm 178 ca.
Hà Nội giảm 81 ca.
Long An giảm 36 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm.
Tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Bao gồm Tiền Giang tăng 171 ca.
Cà Mau tăng 125 ca.
Và Bà Rịa Vũng Tàu tăng 122 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới ghi nhận.
Trong nước trong 7 ngày qua.

trung bình số ca nhiễm mới ghi nhận
Về tình hình dịch covid mười chín tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay.
Việt Nam có 1.045.397 ca nhiễm.
Đứng thứ 37 trên 223 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm.
Trên một triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 150 trên 223 quốc gia.
và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người.
Có 10.609 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4.
Năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước.
Là 1 bốn mươi 346 ca.
Trong đó có 868.180 bệnh nhân.
Đã được công bố khỏi bệnh.
Có hai tỉnh thành phố.
Không có ca lây nhiễm thứ phát.
Trên địa bàn trong mười 4 ngày qua.
Bao gồm Yên Bái, Bắc Cạn.
Các địa phương ghi nhận.
Số ca nhiễm tích lũy cao.
Trong đợt dịch này bao gồm.
Thành phố Hồ Chí Minh 449 776 ca.
Bình Dương 244 720 ca.
Đồng Nai 79 262 ca.
Long An 36 772 ca.
tiền giang hai mươi một chín trăm năm mươi một ca
21.951 ca.
Về tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh thành phố.
Báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý covid mười chín.
Của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế.
Về số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày.
Là 6 481 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi.
Là 870.997 ca.
Số bệnh nhân nặng.
Đang điều trị là 4.101 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ.
Thở oxy dòng cao.
Thở máy không xâm lấn một trăm linh.
Thở máy xâm lấn 366 ca.
Về số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày 15 tháng 11.
Đến 17 h 30 ngày 16 tháng 11.
Ghi nhận 87 ca tử vong.
Thành phố Hồ Chí Minh 35 ca.
Bình Dương 7 ca.
Long An 6 ca.
Bạc Liêu 6 ca.
Đồng Nai 5 ca.
Cà Mau 5 ca.
Tây Ninh 3 ca.
Đồng Tháp 3 ca.
Bình Thuận ba ca.
Sóc Trăng 2 ca.
Tiền Giang 2 ca.
Kiên Giang 2 ca.
Vĩnh Long một ca.
Khánh Hòa một ca.
Bến Tre một ca.
Hậu Giang một ca.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 83 ca.
Tổng số ca tử vong.
Do covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay.
Là 23.270 ca.
Chiếm tỷ lệ hai hai.
So với tổng số ca nhiễm.
So với thế giới.
Tổng số ca tử vong tại Việt Nam.
Xếp thứ 34 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân.
Xếp thứ 134 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á.
Tổng số ca tử vong tại Việt Nam.
Xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân.
Xếp thứ 28 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Chuyển sang thông tin tiếp theo.
Tại hội nghị tiếp xúc trực tuyến.
Giữa tổ đại biểu Quốc hội Tp hcm.
Với cử tri huyện Củ Chi và huyện Hóc Môn.
Diễn ra sáng nay, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Đã đề nghị tp hcm.
Cần chuẩn bị tâm thế tốt hơn.
Chủ động hơn để phòng chống đợt dịch thứ năm.
Có thể xảy ra.
Chủ tịch nước cho biết đã thống nhất.
Với Bí thư Thành ủy Tp hcm.
Nguyễn Văn Nên và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân.
Tp hcm Phan Văn Mãi.
Về việc trao huân chương cho các tổ chức.
Các cá nhân không tiếc sức.
Tiếc của đóng góp cho thành phố.
Nhân đây, ông đánh giá cao cấp ủy.
Chính quyền các cấp tp hcm.
Nhất là huyện Củ Chi và huyện Hóc Môn.
Đã làm tốt công tác hỗ trợ.
Cho người dân, không để ai bị đói cơm.
Lạc muối, đứt bữa.
Suốt thời gian qua.
Đặc biệt huyện Củ Chi không để ai chết.
Vì Covid-19 là một điều đáng khen.
Tuy nhiên, Chủ tịch nước nhận định.
Hậu quả của đại dịch vẫn còn dai dẳng.
Nhất là chăm lo cho các trẻ mồ côi.
Người già neo đơn.
Để họ có cuộc sống ấm no hạnh phúc.
Trong thời gian tới, Chủ tịch nước.
Nguyễn Xuân Phúc đề nghị tp hcm.
Tiếp tục thực hiện mục tiêu kép.
Trong đó chia thành nhiều mục tiêu nhỏ.
Từng giai đoạn ở cấp ủy.
Chính quyền để thực thi hiệu quả.
Đặc biệt cấp quận huyện.
Là đơn vị thực thi chính sách quan trọng.
Nên cần có kế hoạch chi tiết.
Tinh thần là tiếp tục kiểm soát dịch bệnh.
Theo hướng hạn chế ca nặng và tử vong.
Song song với phục hồi kinh tế.
Ông Nguyễn Xuân Phúc biểu dương.
Tp hcm vì tuyên bố từ rất sớm.
Việc tiêm vaccine cho người lao động.
Trở lại thành phố cùng với đó.
Là xây dựng nhà ở xã hội cho công dân.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng cần.
Khôi phục các huyết mạch kinh tế.
Chủ yếu để không ách tắc.
Khôi phục và phát triển khu vực doanh nghiệp.
Đảm bảo an sinh xã hội.
Thành phố cần chuẩn bị tốt mọi điều kiện.
Để học sinh quay lại trường học.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đề nghị.
Tp hcm cần chuẩn bị tâm thế tốt hơn.
Chủ động hơn để phòng chống.
Đợt dịch thứ năm có thể xảy ra.
Chúng ta không đặt vấn đề sớm.
Thì chúng ta lại bị nặng.
Cần tìm ra phương thức phù hợp để thực hiện.
Mục tiêu kép trong bối cảnh dịch bệnh.
Chủ tịch nước nhắc lại đợt dịch thứ tư.
Tp hcm đã bị thiệt hại quá nặng nề.
Do đó, thành phố cần củng cố công tác.
Làm việc từ xa.
Thúc đẩy chuyển đổi số cấp ủy.
Chính quyền cần nhanh nhạy hơn.
Làm việc liên tục hơn.
Các địa phương có quy mô lớn lên tới.
Dân thì y tế cơ sở.
Y tế cộng đồng, y tế dự phòng.
Y tế gia đình, trạm xã lưu động.
Cần được quan tâm giải quyết thấu đáo.
Không để xảy ra tình trạng xấu.
Chết người như đợt dịch thứ tư.
Cũng tại hội nghị.
Chủ tịch UBND tp hcm Phan Văn Mãi.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tp hcm.
Chia sẻ, Tp hcm đang cùng cả nước.
Thực hiện biện pháp phòng chống dịch.
Song song với phục hồi và phát triển kinh tế.
Chủ tịch Tp hcm Phan Văn Mãi cho biết.
Trong tuần này sẽ hoàn thiện kế hoạch.
Mở cửa trường học và gợi ý.
Vùng xanh huyện Củ Chi, Hóc Môn.
Có thể tổ chức lại trường học trước.
Về vấn đề tiêm vaccine.
Ông Phan Văn Mãi cho biết.
Thành phố Hồ Chí Minh là một trong những nơi.
Được ưu tiên tiêm vaccine sớm.
Đạt tỷ lệ cao.
Hiện còn một bộ phận bà con chưa tiêm vaccine.
Vì nhiều lý do.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Tp hcm đã yêu cầu các địa phương.
Tiếp tục vận động người dân chưa tiêm vaccine.
Đến cơ sở y tế gần nhất để tiêm.
Về việc tiêm vaccine mũi ba.
Ông Mãi cho biết.
Tp hcm đã chuẩn bị và đăng ký với Bộ Y tế.
Tuy nhiên, ông nhìn nhận.
Độ phủ vaccine của tp hcm cao.
Nhưng nhiều địa phương khác.
Tỷ lệ tiêm chưa cao.
Việc tiêm mũi ba là cần thiết.
Nhưng cần tính toán trên tương quan chung.
Nếu có đủ vaccine, thành phố sẽ tiêm hết cho bà con.
Nhưng nếu chưa đủ.
Thành phố sẽ cân nhắc tiêm mũi ba.
Cho đối tượng ưu tiên như lực lượng tuyến đầu.
Nhóm có nguy cơ cao, người trên 50 tuổi.
Có bệnh nền, phụ nữ mang thai, v v.
Ông Mãi cho biết.
Thành phố Hồ Chí Minh có 1,7 triệu học sinh.
Nên việc mở lại trường học.
Là vấn đề lớn, rất khó, rất quan trọng.
Thời gian qua, học sinh ở nhà học trực tuyến.
Gây ra nhiều khó khăn, hệ lụy.
Dù chưa có nghiên cứu đầy đủ.
Ông so sánh việc học trực tuyến.
Nôm na với sản xuất ba tại chỗ.
Chỉ phù hợp trong thời gian ngắn.
Quy mô vừa phải.
Nếu kéo dài thì hiệu quả không cao, chi phí lớn.
Với thực trạng đó.
Tp hcm đã thí điểm đi học trở lại.
Tại xã đảo Thạnh An, huyện Cần Giờ.
Và đang rút kinh nghiệm.
Chuyển sang thông tin tại thành phố Hà Nội.
Mới đây, Bí thư Thành ủy.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tp Hà Nội.
Đinh Tiến Dũng khẳng định.
Diễn biến dịch COVID-19 trên địa bàn Hà Nội.
Đang thay đổi hàng ngày và rất phức tạp.
Nhiệm vụ đặt ra đối với các cấp, các ngành.
Và người dân thủ đô lúc này.
Là phải chuẩn bị sẵn sàng cho tình huống số ca f tăng cao.
Triển khai ngay thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Điều trị F thể nhẹ.
và không triệu chứng tại y tế cơ sở.
Bí thư Thành ủy Đinh Tiến Dũng cho biết.
Tình hình dịch bệnh trên cả nước.
Và Hà Nội tiếp tục diễn biến phức tạp.
Số ca mắc đang gia tăng mạnh.
Tính từ ngày 11 tháng 10 năm 2021 đến nay.
Bình quân mỗi ngày phát sinh hơn 60 ca f.
Cao hơn nhiều so với giai đoạn trước.
Đặc biệt những ngày gần đây.
Số ca f tăng lên mức ba con số.
Mới nhất từ 18 h ngày 14 tháng 11.
Đến 18 h ngày 15 tháng 11.
Trên địa bàn thành phố đã ghi nhận.
Thêm 289 ca mắc covid mười chín.
Tỷ lệ F1 chuyển thành f.
Và tỷ lệ người đã tiêm hai mũi vaccine.
Có xu hướng tăng nhanh.
Toàn thành phố đang có 12 chùm ca bệnh.
Và vẫn còn hơn 120 điểm phong tỏa.
phòng chống covid mười chín.
Bí thư Thành ủy Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh.
Yêu cầu các địa phương phải triển khai.
Diễn tập thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Thí điểm điều trị f thể nhẹ.
Và không triệu chứng.
Tại cơ sở y tế phường, xã, thị trấn.
Ủy ban nhân dân thành phố sớm ban hành.
Quy định về điều kiện cách ly y tế F1.
Giao chính quyền địa phương.
Tổ covid cộng đồng.
Hợp y tế cơ sở kiểm tra.
Xác nhận bảo đảm đủ điều kiện.
Tổ chức cách ly theo hướng dẫn.
Công tác triển khai phải chú trọng.
Những tiêu chí hàng đầu là bảo vệ an toàn.
Sức khỏe tính mạng của người dân.
Và không để lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Quá trình thực hiện phải bảo đảm.
Thống nhất, bài bản, khoa học và hiệu quả.
Đồng thời phải có cơ chế.
Để tiếp tục cách ly tập trung f1.
Đối với những trường hợp không đủ điều kiện.
Cách ly tại nhà hoặc cách ly.
Tại khách sạn nếu người dân có nguyện vọng.
Các cấp các ngành tăng cường.
Thiết lập các trạm y tế lưu động.
Bố trí ở nơi nguy cơ cao, nhu cầu lớn.
Nơi y tế cơ sở còn hạn chế.
Vừa qua, các cơ quan địa phương.
Đã chuẩn bị tốt các trạm y tế lưu động.
Tại các khu cụm công nghiệp, khu chế xuất.
Cần tiếp tục ra soát đánh giá.
Hoàn thiện, bảo đảm năng lực y tế.
Đáp ứng trong tình huống dịch bệnh tăng cao.
Ban cán sự đảng.
Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo.
Kích hoạt phương án nâng cao số dường bệnh.
Triển khai, chuẩn bị ở tất cả các cấp.
Trước tiên là cấp thành phố.
Tiếp đến ở các quận, huyện, thị xã.
Và phường xã thị trấn.
Phối hợp huy động các bệnh viện trung ương.
Bệnh viện thuộc các bộ ngành.
Y tế tư nhân cùng tham gia.
Vào phương án chuẩn bị.
Thưa quý vị, ngoài ổ dịch COVID-19.
Tại phường Nam Sơn, thành phố Tam Điệp.
Mới đây, tỉnh Ninh Bình xuất hiện.
Thêm ổ dịch tại thị trấn Yên Ninh, huyện Yên Khánh.
Các trường hợp mắc bệnh đều ghi nhận.
Trong cộng đồng.
Sáng ngày 16 tháng 11, ngành y tế.
Tỉnh Ninh Bình cho biết.
Từ ngày 11 tháng 11 đến cuối ngày 15 tháng 11.
Tại Ninh Bình ghi nhận.
mười trường hợp mắc covid mười chín
Tại cộng đồng thuộc hai ổ dịch.
Tại phường Nam Sơn, thành phố Tam Điệp.
Và thị trấn Yên Ninh, huyện Yên Khánh.
Trong số 10 ca bệnh này.
Có 3 trường hợp là trẻ em từ 3 tới 7 tuổi.
Hầu hết các ca bệnh đều được phát hiện.
Trong quá trình lấy mẫu xét nghiệm.
Sàng lọc covid mười chín.
Đối với các đối tượng có nguy cơ cao.
Tại ổ dịch tại phường Nam Sơn.
Thành phố Tam Điệp.
Đến nay đã ghi nhận 8 trường hợp mắc covid mười chín.
Trong đó có một trường hợp là f1.
Đã được cách ly tập trung.
Ổ dịch phường Nam Sơn được phát hiện.
Từ ngày 11 tháng 11.
Ngành y tế tỉnh Ninh Bình đã lấy mẫu xét nghiệm.
Để sàng lọc người mắc bệnh.
Trong đó công ty xi măng Vincent Tam Điệp.
Là 645 người.
Đều có kết quả âm tính.
Số người trong vùng nguy cơ được lấy mẫu.
Là 8.008 người.
Có kết quả âm tính là tám.
Có kết quả dương tính là 6 trường hợp.
ngày mười năm tháng mười một
Tỉnh Ninh Bình xuất hiện thêm ổ dịch covid mười chín.
Mới tại thị trấn Yên Ninh.
Huyện Yên Khánh.
Với ba người được phát hiện mắc bệnh.
Qua truy vết có 12 trường hợp tiếp xúc gần ca bệnh F1.
Lấy mẫu lần một.
Đối với 12 F1 này.
Có 9 người âm tính.
Hai người dương tính.
Một người đang chờ kết quả.
Số trường hợp tiếp xúc vòng 2 f 2.
Là 502 người đang chờ kết quả.
đến hết ngày mười năm tháng mười một
Toàn tỉnh Ninh Bình.
Có 109 ca bệnh.
Đang điều trị tại bốn cơ sở điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Gồm phòng khám đa khoa.
Khu vực Cồn Thoi.
bốn mươi hai trường hợp
Phòng khám đa khoa khu vực Quỳnh Sơn.
hai mươi chín trường hợp
Phòng khám đa khoa khu vực Gia Lạc.
hai mươi bốn trường hợp
Và phòng khám đa khoa khu vực Bút.
mười bốn trường hợp
Mới đây, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Đã quyết định phong tỏa xóm Nậm Đang.
Xã Nam Cao và xóm Park Rà.
Xã Lý Bôn do có ca dương tính với SARS-CoV-2.
Ông Mã Gia Hảnh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Bảo Lâm.
Tỉnh Cao Bằng cho biết.
Ngoài việc phong tỏa hai xóm.
Ủy ban nhân dân huyện đã chỉ đạo.
Ủy ban nhân dân xã Nam Cao và xã Lý Bôn.
Truy vết, lập danh sách những người.
Có liên quan, khai thác dịch tễ.
Điều tra truy vết, khử khuẩn trạm y tế.
Xã Nam Cao và nhà ở có ca mắc.
Đưa các trường hợp có kết quả.
Dương tính vào khu cách ly điều trị.
ngày mười năm tháng mười một
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Cao Bằng.
Nhận thông tin từ trung tâm y tế huyện Bảo Lâm.
Về việc ghi nhận hai trường hợp.
Có kết quả xét nghiệm dương tính.
Với sars cov hai tại xã Nam Cao.
Ngay sau khi nhận được thông tin.
Trung tâm chỉ đạo trung tâm y tế huyện.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Lấy mẫu xét nghiệm pcr.
đến ngày mười sáu tháng mười một
Xét nghiệm bằng phương pháp PCR.
Hai mẫu đều dương tính với SARS-CoV-2.
Hai trường hợp dương tính với sars cov hai.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Và Sơ T. M.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Đều trú tại xóm Nằm Đan.
Xã Nam Cao, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Hai trường hợp này đi đám tang.
Tại xóm Bát Rà, xã Lý Bôn.
Huyện Bảo Lâm và tiếp xúc gần.
Với ông N V B.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi hai
Trước đó, ông Bờ có tiếp xúc gần với f.
Là bà H T G.
Trú tại xã Niêm Tòng, huyện Mèo Vạc.
Tỉnh Hà Giang.
Trung tâm kiểm soát bệnh tật tỉnh Cao Bằng.
Lấy mẫu xét nghiệm test nhanh kháng nguyên cộng đồng.
Toàn bộ xóm Nạm Đang, xã Nam Cao.
Xóm Bát Rà, xã Lý Bôn.
Chuyển sang thông tin tiếp theo.
Ông Lê Thái Bình, Giám đốc Trung tâm Y tế.
Thị xã An Nhơn cho biết.
Địa phương đã thí điểm điều trị 17 bệnh nhân COVID-19.
Dưới 60 tuổi và không có triệu chứng.
Theo đó, 17 bệnh nhân này.
Ở trong 4 ngôi nhà riêng biệt.
Tại thôn Thái Xuân, xã Nhơn Hạnh.
việc điều trị bệnh nhân covid mười chín
Tại nhà do bác sĩ Lê Thái Bình.
Trực tiếp chỉ đạo với sự hỗ trợ.
Của tổ chăm sóc trực tiếp.
Các bệnh nhân được tổ chăm sóc cấp đơn thuốc A.
Để điều trị gồm.
Kèm theo nhiệt kế.
Và máy đo nồng độ oxy trong máu.
Đồng thời sẵn sàng bình oxy 10 lít.
Xe cứu thương phòng khi bệnh nhân.
Có diễn biến xấu.
Sẽ chuyển về khu điều trị của trung tâm y tế.
Sau một tuần điều trị, tâm lý bệnh nhân.
Ổn định, thoải mái tuân thủ.
Thực hiện cách ly điều trị tại nhà.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Ngày thứ 14, các bệnh nhân.
Sẽ được trung tâm y tế.
Làm xét nghiệm PCR lần cuối.
Để kiểm tra sức khỏe.
Đánh giá toàn diện lộ trình điều trị.
Ông Bình cho biết thêm.
Sáng ngày 16 tháng 11, Ban chỉ đạo.
Phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Bình Định.
Thông tin về 37 trường hợp.
Dương tính với sars cov hai.
Từ ngày 28 tháng 6 đến nay.
toàn tỉnh ghi nhận hai bốn trăm hai mươi một
trường hợp mắc covid mười chín.
Trong đó 1.793 trường hợp.
Đã khỏi bệnh được xuất viện.
Chín trường hợp tử vong.

Đang điều trị.
Đến ngày 15 tháng 11, thị xã An Nhơn.
Ghi nhận 417 ca mắc covid mười chín.
Trong đó hơn 150 người.
Đang điều trị tại cơ sở y tế.
Dẫn đến tình trạng quá tải.
Từ thực tế này, trung tâm y tế thị xã An Nhơn.
Đề xuất thực hiện thí điểm.
Điều trị f không triệu chứng tại nhà.
Trước mắt, thị xã thí điểm.
Điều trị 17 bệnh nhân dưới 60 tuổi.
Tại Kiên Giang, Phó Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Nguyễn Lưu Trung chỉ đạo ban quản lý.
Khu kinh tế tỉnh nhanh chóng phối hợp.
Với Sở Y tế, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Ủy ban nhân dân huyện Châu Thành.
Hướng dẫn, kiểm tra, chấn trình.
Và tăng cường việc thực hiện các biện pháp.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Tại các doanh nghiệp trong khu công nghiệp.
Thạnh Lộc thuộc địa bàn huyện.
Theo đó, các cơ quan đơn vị.
Thực hiện các biện pháp truy vết cách ly nhanh.
Hẹp, nghiêm ngặt nhất có thể.
Đánh giá và triển khai các phương án.
Xét nghiệm phù hợp với tình hình.
Tầm soát định kỳ theo quy định.
Hoặc xét nghiệm diện rộng khi cần thiết.
Các cơ quan đơn vị tăng cường công tác.
Kiểm tra giám sát việc thực hiện.
Các phương án phòng chống dịch.
Trong sản xuất của các doanh nghiệp.
Trong khu công nghiệp Thạnh Lộc.
Nhanh chóng phát hiện, kịp thời xử lý.
Các ca nhiễm, không để bùng phát lây lan rộng.
Sở Y tế Kiên Giang chủ động.
Điều phối công tác thu dung điều trị.
Trên địa bàn từ ngày 20 tháng 10.
Năm 2021, công ty.
Hoa Sen, khu công nghiệp Thạnh Lộc.
Hoạt động trở lại và tiến hành.
Xét nghiệm test nhanh sars cov hai.
Định kỳ, sàng lọc cho cán bộ công nhân.
Trước khi vào làm việc.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Qua xét nghiệm tại công ty, đến nay.
Đã phát hiện 163 trường hợp dương tính.
Với SARS-CoV-2, trong đó.
Riêng từ ngày 11 đến 16 tháng 11.
Có 24 trường hợp dương tính.
Đa phần những ca dương tính.
Cư trú tập trung tại thành phố Rạch Giá.
Các huyện Châu Thành, Hòn Đức.
Tân Hiệp, Dòng Riềng, Gò Quao.
An Biên, U Minh Thượng.
Tuy nhiên, nguồn bệnh vẫn chưa.
Được kiểm soát tại công ty này.
Số ca mắc sẽ tiếp tục tăng trong những ngày tới.
Chủ yếu những ca không triệu chứng.
Công ty Wasung đã.
Tập trung triển khai các hoạt động phòng chống dịch.
Yêu cầu người lao động thực hiện.
Nghiêm thông điệp 5K.
Đo thân nhiệt 100% công nhân ra vào công ty.
Thực hiện giãn cách trong các khu.
Tập trung đông người.
Trang bị nước rửa tay sát khuẩn.
Ở toàn bộ các nhà xưởng.
Và đầu các dây chuyền sản xuất.
Kính chắn giọt bắn cho toàn bộ công nhân.
Test định kỳ hàng tuần ba mươi.
Công nhân tại công ty.
Ra soát và đăng ký tiêm phòng.
Mũi 2 cho công nhân, v v.
Công ty Hoa Sung sản xuất kinh doanh.
Giày da, có hơn 8.320 công nhân.
Đang làm việc.
Tại ba xưởng sản xuất.
Thưa quý vị, thông tin từ Trung tâm.
Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Bình.
Được biết, từ 6 giờ ngày 15 tháng 11.
Đến 6 giờ ngày 16 tháng 11.
Tỉnh này ghi nhận thêm 20 ca mắc mới.
Theo đó có thêm 8 F1.
Của chùm ca bệnh tại huyện Tuyên.
Hóa trở thành f.
Với 3 ca ở thành phố Đồng Hới.
Ca ở huyện Tuyên Hóa.
Và một ca ở thị xã Ba Đồn.
Phần lớn các trường hợp trên đều có lịch trình.
Đi lại phức tạp, làm việc và tiếp xúc.
Với nhiều người.
Bên cạnh đó có thêm 4 người là F1.
Cũng dương tính với sars cov hai.
Do tiếp xúc với f về từ vùng dịch.
Các trường hợp dương tính mới còn lại.
Là người trở về từ vùng dịch.
Và được xác định nhiễm covid mười chín.
Trong các khu cách ly tập trung.
Với 20 ca mắc mới đã nâng tổng số.
Ca mắc covid mười chín.
Tại tỉnh là 2.233 ca.
với 2.030 trường hợp.
Đã điều trị khỏi.
Công tác tiêm vaccine cũng được khẩn trương.
Triển khai với 572.883 liều.
Đã được sử dụng.
Và 83.132 người.
Được tiêm đủ hai mũi.
Tính từ đầu tháng 10 đến giữa tháng mười một.
Đã có 13.334 người.
Từ vùng dịch về Quảng Bình.
Trong đó phát hiện 218 trường hợp.
Dương tính với SARS-CoV-2.
Trước tình hình đó.
Ông Vũ Đại Thắng, Bí thư Tỉnh ủy Quảng Bình.
Yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trung tâm chỉ huy phòng chống dịch.
Covid mười chín tỉnh này.
Cùng các sở ban ngành địa phương.
Tăng cường các biện pháp.
Nhằm ngăn chặn hiệu quả dịch bệnh.
Đồng thời chỉ đạo các ngành chức năng.
Khẩn trương áp dụng phần mềm khai báo điện tử.
Để kiểm soát chính xác.
Kịp thời người dân ra vào tỉnh.
Đồng thời có các chế tài nghiêm khắc.
Trong công tác truy vết.
Thực hiện quy định cách ly.
Cùng với các hoạt động phòng chống dịch.
Tỉnh cũng đã triển khai hiệu quả.
Các chính sách hỗ trợ cho các đối tượng.
Bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh covid mười chín.
Và lực lượng phòng chống dịch.
Đến nay đã chi hỗ trợ.
Theo nghị quyết 68 trên nq gạch cp.
Cho 62.639 người.
Với tổng kinh phí.
gần 56 tỷ đồng.
Chi trả cho lực lượng y tế tham gia phòng chống dịch.
Trên 12,5 tỷ đồng.
Thưa quý vị, thông tin trên.
Cũng đã kết thúc bản tin tối ngày hôm nay của chúng tôi.
Hiện nay, tình hình dịch bệnh.
Vẫn đang diễn ra vô cùng phức tạp.
Với những diễn biến khó lường.
Khi số ca lây nhiễm cộng đồng ngày càng tăng cao.
Chính vì vậy, để bảo vệ sức khỏe của bản thân.
Gia đình và cộng đồng.
Thì mỗi người dân cần nâng cao hơn nữa.
Ý thức tự giác trong phòng chống dịch bệnh.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.